Thưa quý vị, trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay tại địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mỗi quận huyện đều duy trì ít nhất là 3 tổ công tác tăng cường kiểm tra nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Ở khu vực nội thành, từng người điều khiển phương tiện, kể cả ô tô, xe máy.
Khi có dấu hiệu nghi vấn sử dụng rượu bia đều được kiểm soát nồng độ cồn.
Ngã tư Trần Phú, Quang Trung, đây là tuyến đường trung tâm của quận Hải Châu.
Tập trung nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
Do đó, tổ kiểm tra nồng độ cồn được thiết lập để kiểm soát các trường hợp.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng rượu bia.
Qua kiểm tra 40 lượt phương tiện, phát hiện hai trường hợp vi phạm.
Cả hai trường hợp này đều có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Với mức độ vi phạm này, người điều khiển sẽ bị phạt tiền từ 6 đến 8 triệu đồng.
Mức phạt cao nhất đối với xe máy và bị tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng. Anh có biết là lực lượng chức năng đang ra quân kiểm tra nồng độ cồn không? Vậy là em không nắm cái đó nên em cũng ít nhậu lắm. Lâu lâu em hôm nay là chỉ có lễ đồ rồi mình xong công ty tổ chức. Tổ chức tuần.
hải châu tập trung nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí
Giao thông, nêu cao được ý thức bảo vệ mình và bảo vệ những người dân tham gia giao thông.
Từ tối giờ thổi là 40 trường hợp, nhưng mà chỉ hai trường hợp vi phạm thôi.
Như vậy là cái thời gian qua thì nhờ cái sự tập trung cao độ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cho nên là cái sử dụng nồng độ rượu bia trong điều khiển phương tiện giao thông đã có giảm.
Còn đây là chốt kiểm tra cố định trên tuyến đường Trần Cao Vân, Hà Huy Tập, quận Thanh Khê.
Đa phần người dân đều chấp hành việc kiểm tra nồng độ cồn.
Triển khai chốt kiểm soát từ 20 đến 23 giờ, ra soát gần 100 lượt phương tiện.
Nhưng chỉ phát hiện 8 trường hợp vi phạm, chủ yếu là xe máy.
Theo Nghị định 100, mức xử phạt đối với ô tô xe máy khi bị vi phạm nồng độ cồn khá cao.
Nên phần lớn người dân đều nâng cao ý thức đã uống rượu bia thì không lái xe.
Nếu mà mình sử dụng bia rượu thì tất nhiên là sẽ ưu tiên cái việc là đi xe taxi về nhà.
Hoặc là thuê Grab để chở để mà bảo vệ cho bản thân mình.
Cũng như là bảo vệ những người tham gia giao thông xung quanh.
Bên cạnh các trường hợp chấp hành, vẫn xuất hiện một số trường hợp có biểu hiện không hợp tác.
Liên tục lẩn tránh, thậm chí khi phát hiện vi phạm, nhiều người đã vứt bỏ phương tiện như thế này.
Đối với những cái trường hợp mà người ta họ không chấp hành về cái vấn đề là xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Thì chúng tôi là tiến hành là lập biên bản, đồng thời tạm giữ xe theo đúng quy định.
Và đồng thời là cho người chứng kiến ký vào biên bản.
Qua sáng hôm sau, chúng tôi sẽ gọi và mời.
Người vi phạm đến để xử lý cái vi phạm về nồng độ cồn.
Thì đa số thì người dân người ta họ cũng hợp tác, vì lúc đó người ta họ cũng tỉnh táo rồi.
Thì người ta họ hợp tác và chấp hành rất tốt.
Kiên quyết xử lý đến cùng hành vi vi phạm sẽ góp phần nâng cao ý thức.
Và giảm thiểu tai nạn giao thông xảy ra có nguyên nhân từ rượu bia.
Đặc biệt trong các ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Khi hoạt động vui chơi giải trí diễn ra nhộn nhịp.
Với số lượng lớn người dân và du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.